Vào ngày hôm qua, mùng 3 tháng 1, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal đã đề ra những ưu tiên đối với chính phủ nước này trong năm 2022.
Ông Sian khẳng định chính phủ sẽ nỗ lực hết sức để thực hiện các ưu tiên đề ra.
Trong số các ưu tiên có hỗ trợ cho quân đội cũng như toàn bộ lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Bên cạnh đó, ông Sihan nêu rõ việc gia nhập Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cũng là một trong những mục tiêu hàng đầu của Ukraine.
Các ưu tiên khác bao gồm tái thiết sau xung đột, an ninh năng lượng, ổn định tài chính vĩ mô và hỗ trợ các cựu binh.
Ông Sihan cho biết chính phủ cũng sẽ tập trung vào phát triển giáo dục, thực hiện phân cấp, cải cách lương hưu và hành chính công.